Ngày 8 tháng 12, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam ông Đinh La Thăng.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, sau này là Hội đồng thành viên Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam PVN.
Nguyên đại biểu Quốc hội khóa 14, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Ông Đinh La Thăng bị khởi tố vì có những sai phạm trong thời gian làm bí thư đảng ủy.
Chủ tịch Hội đồng thành viên Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam PVN giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Ngay sau đây là ý kiến của người dân tại các địa phương về vụ việc khởi tố và bắt tạm giam ông Đinh La Thăng mà nhóm phóng viên của chúng tôi vừa tổng hợp.